Ngày 19 tháng 11 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm tỉnh Hòa Bình đã diễn ra lễ khai mạc Hội chợ Thương mại ô cốp vùng Tây Bắc Hòa Bình năm 2000.
Hội chợ nằm trong khuôn khổ chương trình cấp quốc gia về xúc tiến thương mại năm 2020 do Bộ Công Thương chỉ đạo tổ chức.
Quy mô gần 300 gian hàng, trong đó có 140 gian hàng của các đơn vị xúc tiến thương mại, các tỉnh, thành phố trong nước và các gian hàng của tỉnh Hòa Bình.
Hội chợ là dịp giới thiệu những thành tiệu, tìm kiếm thị trường phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong lĩnh vực công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp của các tỉnh thành phố phía Bắc nói chung cũng như tỉnh Hòa Bình nói riêng.
Hội chợ sẽ diễn ra đến hết ngày 25 tháng 11.